Vào lúc 2 giờ 30 phút sáng nay ngày 24 tháng 8, tại km 701+600 quốc lộ 1A, đoạn qua xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, làm một người chết và 10 người bị thương.
Cũng thời gian trên, xe khách mang biển kiểm soát 47B 00956 đang lưu thông theo chiều từ Bắc vào Nam.
Khi tới địa điểm trên đã bất ngờ tông vào lan can cầu huyện trên tuyến quốc lộ 1A.
Hậu quả, phụ xe Trần Thuyên, sinh năm 1986 tử vong tại chỗ, 10 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế xe khách ngủ gật dẫn đến giật mình rồi đánh lái và đâm vào hệ thống lan can cầu huyện.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã có mặt tại hiện trường để phân luồng, bảo đảm giao thông và xử lý vụ việc.